Công ty cổ phần giống cây trồng Thái Bình là doanh nghiệp đi đầu trong công tác nghiên cứu, chọn tạo các giống lúa để đưa vào sản xuất.
Vụ xuân năm 2019, công ty đã khảo nghiệm gần 700 giống lúa, ngô, rau màu các loại.
Đặc biệt nhiều giống lúa mới của công ty đã được đưa vào gieo cấy, thích ứng với điều kiện riêng của từng địa phương.
Từng bước nâng cao chất lượng, sản lượng, đáp ứng nhu cầu của bà con nông dân, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Tỷ đồng. Trong nhiều thế kỷ, nông dân trồng lúa ở châu Âu đã sử dụng vịt như một sự thay thế tự nhiên cho thuốc trừ sâu.
Khi bay quanh những cánh đồng lúa ngập nước, vịt xé cỏ dại và ăn côn trùng.
Phân của chúng đóng vai trò là phân bón bổ sung.
Trong thế kỷ 21, ở những nước phát triển như Nhật Bản, người ta đã không còn thả vịt để làm sạch ruộng.
Nhưng một bước ngoặt công nghệ mới có thể thay đổi điều đó.
Kỹ sư Tetsuma Nakamura tại nhà máy sản xuất ô tô Nissan đã phát triển thành công chú robot mang tên Aigamo.
Đặt theo giống vịt địa phương.
Theo dự án đang được thử nghiệm tại tỉnh Yamagata.
Ở phía đông bắc Nhật Bản.
Chú vịt robot có thiết kế giống máy hút bụi với diện tích bề mặt khoảng 60 cm² và nặng 1,5 kg.
Aigamo tự động di chuyển trên mặt nước.
Bên dưới có bộ phận khuấy bùn nhằm cản trở quá trình quang hợp của cỏ dại.
Thiết bị xác định vị trí chủ yếu dựa vào hệ thống định vị toàn cầu GPS.
Ý tưởng tạo ra cỗ máy xuất phát từ mong muốn loại bỏ hoàn toàn thuốc trừ sâu gây hại của kỹ sư Tetsuma Nakamura.
Aigamo có thể sạc điện từ tấm pin năng lượng mặt trời và sử dụng kết nối Wi-Fi.
Nhật Bản hiện đối mặt với tình trạng dân số già hóa và thiếu lao động trầm trọng.
Chú vịt robot sẽ góp phần duy trì nền nông nghiệp sạch mà không cần phải dùng hóa chất.
Tuy nhiên, Tetsuma Nakamura sẽ phải cải thiện sản phẩm thêm nữa.
Khi kích thước của Aigamo khá lớn.
Robot di chuyển trên mặt nước có thể đè lên những cọng lúa còn non.
Người nông dân cũng kỳ vọng cỗ máy còn giúp.
Diệt trừ sâu bọ như loài vịt.
Trước đó, tiến sĩ Martin Stolen thuộc trường Đại học.

Anh đã giới thiệu robot hái dâu tây đầu tiên trên thế giới.
Năng suất của cỗ máy có thể đạt 25.000 quả mỗi ngày.
Vượt xa con số 15.000 của một công nhân làm việc 8 giờ.
Robot có độ cao 1,8 mét, di chuyển bằng bánh xe và có cánh tay tự động hái quả.
Martin Stolen trang bị các cảm biến và máy ảnh 3D cho đứa con cưng.
Nhằm giúp xác định vị trí đối tượng chuẩn xác.
Trong tương lai, những cỗ máy như Aigamo của Nhật và sản phẩm hái dâu tại Anh sẽ trở nên phổ biến hơn.
Công nghệ máy học và tự động hóa giúp nâng cao khả năng của robot để thay thế dần con người.